Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay, các tỉnh thành phố phía Đông Bắc Bộ thời tiết chủ đạo vẫn là nhiều mây.
Mưa ở một vài nơi và hiện tượng sương mù vẫn còn xảy ra.
Nền nhiệt đêm ở ngưỡng từ 14 cho đến 16 độ ở khu vực vùng núi.
Và trong khoảng từ 16 cho đến 17 độ ở khu vực Trung Du và vùng đồng bằng Bắc Bộ.
Sao đến ngày mai, khu vực Tây Bắc Bộ sẽ chuyển nhanh sang trạng thái mây thay đổi, trời nắng giáo.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực này sẽ tăng lên mức 24 hai mươi bảy độ.
Lai Châu và Điện Biên, một số nơi nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức 28 đến 30 độ.
Trong khi đó, các tỉnh thành phố thuộc phía Đông Bắc Bộ trời cũng hửng sáng về trưa và chiều.
Nền nhiệt ngày mai sẽ tăng lên mức 22.
Ở các tỉnh miền Trung trong đêm nay trời chỉ còn mây nhiều ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Nền nhiệt ở khu vực Bắc miền Trung là khoảng từ 16 cho đến 19 độ.
Các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận nhiệt độ cao trong khoảng từ 19 cho đến 22 độ.
Sao đến ngày mai, Trung Bộ trời sẽ đồng loạt có nắng.
Ở khu vực Bắc của miền Trung nắng muộn hơn và xuất hiện về trưa và chiều.
Vì thế mà nền nhiệt cao nhất ở khu vực này sẽ tăng lên ngưỡng 23 hai 26 độ.
Khu vực từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận có chung.
Mức nhiệt cao là khoảng từ 28 đến 30 độ.
Ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ hầu như là không mưa.
Đêm Nam Bộ mát mẻ với mức nhiệt trong khoảng từ 22 đến 24 độ.
Còn Tây Nguyên với mức nhiệt trong khoảng từ 16 đến 19 độ.
Trời rét nhẹ.
Trong ngày dù có nắng sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Vì thế mà mức nhiệt cao nhất trong ngày ở khu vực Tây Nguyên.
Sẽ chỉ giao động trong khoảng từ 28 cho đến 31 độ.
Với khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 33 cho đến 35 độ.
Cục bộ một số nơi nhiệt độ cao trên 35 độ.
Trên biển, tại vùng biển từ Bình Thuận trở vào cho đến Cà Mau.
Bao gồm cả huyện đảo Phú Quý có gió đông bắc mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6 giật tới cấp 7.
Sóng biển cao từ 2 m đến 2,75 m, biển lặng.
Còn đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển sang hướng đông đến đông nam với cường độ ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Khu vực huyện đảo Trường Sa gió đông bắc cấp 4 cho đến cấp 5.
Và cả hai huyện đảo đều không có nơi nào có mưa rông.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.